Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa bắt được nghi phạm sát hại.
Hai vợ chồng giáo viên ở xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng 12, tại xóm ngòi xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra một vụ án giết người. Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới.
Tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng.
Vũ Đăng Mạnh cùng chú tại xóm ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận có quan hệ tình cảm với một phụ nữ cùng quê.
Sau đó đối tượng phát hiện bạn gái và con trai của ông Nguyễn Thế Giới chuẩn bị kết hôn.
Nên đã chuẩn bị dao và đột nhập vào sát hại hai vợ.